Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới thăm, động viên, chúc Tết cán bộ chiến sĩ Văn phòng Bộ Công an và Cục An ninh Đối ngoại Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận biểu dương những kết quả thành tích mà Văn phòng Bộ đạt được trong thời gian vừa qua.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tham mưu chiến lược phục vụ lãnh đạo bộ, chỉ huy chỉ đạo các mặt công tác công an.
Đặc biệt trong dịp Tết vừa qua, cán bộ chiến sĩ văn phòng đã cùng toàn lực lượng tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, đôn đốc các mặt công tác đảm bảo chất lượng hiệu quả, đáp ứng kịp thời yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Gửi lời chúc mừng năm mới tốt đẹp tới cán bộ chiến sĩ Văn phòng Bộ.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn trong năm 2022, tập thể văn phòng tiếp tục đoàn kết, khắc phục khó khăn, quyết tâm nỗ lực hơn nữa để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ, lập nhiều thành tích, chiến công mới.
Tới thăm động viên cán bộ chiến sĩ Cục An ninh Đối ngoại, Bộ trưởng Tô Lâm hoan nghênh những kết quả, thành tích mà tập thể lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ của đơn vị đã đạt được trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng với đội ngũ cán bộ trẻ, sáng tạo, Cục An ninh Đối ngoại sẽ đổi mới các mặt công tác, nâng tầm hiện đại, nắm chắc thông tin tình hình để tham mưu với Đảng, Nhà nước, Trung ương, Chính phủ và Bộ Công an.
Những chủ trương về bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và công tác an ninh đối ngoại.
Để đáp ứng mục tiêu tiến lên chính quy hiện đại vào năm 2025, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục An ninh Đối ngoại tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, trí tuệ thông minh vào các mặt công tác.
Đồng thời mỗi cán bộ chiến sĩ cần phải tăng cường nghiên cứu, học tập, tích lũy kiến thức, kinh nghiệm để trở thành những chuyên gia trong lĩnh vực an ninh đối ngoại.